Tối 12 tháng 11 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2015.
Tuyên dương 41 thầy cô giáo tiêu biểu đang công tác tại các huyện đảo, xã đảo.
Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Trương Thị Mai cho biết, để có được những chủ nhân tương lai của đất nước.
Thành công ấy phải kể đến sự đóng góp bền bỉ, không ngừng nghỉ của đội ngũ thầy cô giáo.
Những người đã dành thời gian, công sức và tâm huyết đối với sự nghiệp giáo dục, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Những người đã hy sinh tuổi trẻ, vượt qua những khó khăn về vật chất và tinh thần.
Để đem con chữ đến với các em học sinh ở vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới hải đảo.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội còn nhiều khó khăn.
Tại chương trình, 42 thầy cô giáo tại các huyện đảo, xã đảo được trao bằng khen của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Kỷ niệm chương và một sổ tiết kiệm trị giá 10 triệu đồng.
Chương trình là nơi tri ân những đóng góp của các thầy cô giáo trong sự nghiệp trồng người.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.